Hai đối tượng đưa người từ các địa phương khác vào địa bàn tỉnh Phú Thọ không có giấy xét nghiệm PCR.
Và không qua các chốt kiểm soát dịch bệnh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Phùng Kiên Cường và Đinh Xuân Đức cùng chú tại thành phố Việt Trì bị bắt quả tang khi đang tổ chức đưa hai người ở tỉnh ngoài.
Không có giấy xét nghiệm PCR vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Các đối tượng khai nhận thông qua điện thoại, Cường đã hướng dẫn người có nhu cầu vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Mà không có giấy xét nghiệm PCR, cách đi qua đường ngang lối mở, không qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đinh Xuân Đức sẽ lái xe taxi chờ sẵn ở đó để đưa những người này vào một địa điểm tại thành phố Việt Trì.
Sau đó Cường sử dụng giấy xét nghiệm PCR của bản thân để lái xe của những người này qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Vào địa bàn thành phố Việt Trì, lấy tiền công từ 350.000 đến 400.000 đồng.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Vật chứng thu giữ là 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Vào cuối tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện đường dây vận chuyển.
Trái phép ma túy với số lượng lớn từ Campuchia về thành phố tiêu thụ.
Lợi dụng xe được cấp giấy ưu tiên luồng xanh qua chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Sau khi nắm rõ được phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công an quận 12, Công an huyện Bình Chánh và Công an huyện Củ Chi bắt giữ 4 đối tượng.
Thu giữ gần 100 kg ma túy các loại, bao gồm 92 bánh heroin, 59,96 kg ma túy đá.
Viên thuốc lắc được ngụy trang trong các thùng mắm cá.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát.
Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Đỗ Minh Thành.
Trú tại phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi giết người.
Vào tối ngày 6 tháng 9, anh Nguyễn Quang Mùi, trú tại huyện Thanh Hà, đã mời Đỗ Minh Thành.
Và một số người khác đến phòng trọ ở tại số 5 trên 13 Hoàng Diệu, phường Cẩm Thượng ăn uống.
Thì phát sinh mâu thuẫn, anh Mùi dùng dao chém Thành bị thương.
Do bực tức, Thành về nhà lấy dao quay lại phòng trọ của anh Mùi để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến đầu ngõ 13 Hoàng Diệu gặp anh Mùi và các bạn đi ra, Thành đã chém anh Mùi tử vong.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày bảy tháng 9, Thành đến công an thành phố Hải Dương đầu thú.
Giao nộp hung khí và khai nhận hành vi phạm tội.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình hình tội phạm giết người.
Nhất là tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội có những diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án thương tâm xảy ra đã gây nhức nhối trong xã hội.
Trước thực trạng này, các lực lượng chức năng công an tỉnh đã tăng cường đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Xử lý nghiêm các đối tượng, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ba đối tượng Sùng A Tùng, Chảo A Xăng và Sùng Nủ Dê cùng trú tại thôn Làng Ca, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn.
vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giữ về hành vi giết người.
Trước đó nghi ngờ ông Chảo Chợp Lau, chú cùng thôn thả ma, khiến người thân trong gia đình bị ốm đau bệnh tật.
Ba đối tượng đã dùng số thuốc nổ nhặt được.
Và mua kíp nổ chế tạo một quả mìn đem trôn dưới đường ống nước của ông Plau.
Sau đó dùng dao cắt đứt ống nước.
Sáng hôm sau khi ông Plau đi kiểm tra đường ống nước thì bị mìn nổ dẫn đến tử vong.
Mới đây nhất, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8, Nguyễn Văn Thức, trú tại thôn Đồng Danh, xã Báo Đáp.
Đến quán ăn đêm và xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Trung, trú tại thôn Thịnh Hưng, xã Quy Mông, huyện Trấn Yên.
Thức đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân bị mất máu cấp và tử vong rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Được tuyên truyền vận động, vào sáng cùng ngày, Thức đã đến công an huyện Trấn Yên đầu thú.
Thì em mới đi ra đường, em bảo với thanh niên kia là thích thì ra đường.
Thế thì em cũng được mọi người can ngăn thì em đã đi ra đến chỗ quán tạp hóa bên đối diện rồi.
Thì thanh niên đấy vẫn cầm một cái ghế lao vào để đánh em.
Thì là em trong tay đang cầm dao.
Em có hung lên và đâm vào cánh tay phải của thanh niên ấy.
Sau khi em thấy đâm vào thanh niên đấy xong thì thanh niên đấy bảo là có máu rồi, chúng mày đánh nó đi.
Thì em nghe thấy thế thì em bỏ em chạy.
Đơn vị chúng tôi đã tham mưu cho thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra.
Có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh, xử lý nghiêm những hành vi cố thương tích.
Dùng dao gây thương tích mà dẫn đến chết người hoặc là có khả năng dẫn đến chết người.
Đối với những cái vụ đó thì chúng tôi đã.
Phối hợp với công an cấp huyện nghiên cứu đánh giá tài liệu ngay từ ban đầu.
Để xác định tội danh, đảm bảo đưa ra truy tố đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Và đảm bảo cái sức răn đe.
Trong quá trình điều tra khám phá các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội.
Cơ quan điều tra đang gặp không ít khó khăn.
Cái tình trạng điều kiện về đường xá đi lại rất là khó khăn.
Cái việc tiếp cận các cái hiện trường vụ án là có đôi lúc còn chưa kịp thời.
Cái thứ hai nữa là các cái vụ án xảy ra.
Có thể là trong gia đình, anh chị em ruột, bố mẹ vợ chồng.
Dẫn đến cái việc mà trong quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Thì những người có liên quan thường là những người có quan hệ quen biết.
Quan hệ gia đình, do vậy là thường có cái tâm lý là che giấu.
Để góp phần kéo giảm tình hình tội phạm giết người.
Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục tăng cường lực lượng công an cơ sở.
Chủ động nắm tình hình, phát hiện và giải quyết sớm các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Kịp thời tham mưu cấp ủy chính quyền có biện pháp tuyên truyền giáo dục hòa giải.
Phối hợp với ngành chức năng tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật, nguyên nhân, điều kiện, phương thức thủ đoạn của tội phạm giết người.
Nhất là hướng dẫn cách xử lý trong các tình huống bạo lực.
Tiềm ẩn bạo lực, nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa cho người dân.
Trong thời gian tới thì với chức năng nhiệm vụ của đơn vị là điều tra.
Thì trước hết là nhiệm vụ của chúng tôi là tập trung vào điều tra, làm rõ, giải quyết dứt điểm những vụ án đang thụ lý.
Và giải quyết nhanh chóng những vụ án được thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra phân công.
Sâu xa hơn thì chúng tôi sẽ tham mưu cho Đảng ủy ban giám đốc.
Chỉ đạo công an cấp huyện có những biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Làm sao để hạn chế được những mâu thuẫn phát sinh trong quá trình sinh sống.
Hạn chế những cái mâu thuẫn mà có thể dẫn đến là âm ỉ.
Nhưng mà nó dẫn đến là.
Là nguyên nhân chính để gây ra giết người.
Đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn các loại tội phạm là nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Cần sự chung tay của cả cộng đồng, xã hội và gia đình.
Có như vậy mới có thể từng bước kiềm chế, ngăn chặn.
Đẩy lùi tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch vận động tuyên truyền.
Và tiếp nhận tình nguyện viên là người F đã khỏi bệnh.
Tham gia công tác phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, những đối tượng tự nguyện tham gia công tác phòng chống dịch.
Phải đủ điều kiện là các f đã khỏi bệnh và hoàn thành thời gian cách ly mười bốn ngày tại nhà.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Những người này phải có đủ sức khỏe lao động, đang trong độ tuổi lao động.
Và không trong thời gian mang thai.
Ngoài ra, những F đã khỏi bệnh này phải có kháng thể virus sars cov hai.
Trong 6 tháng sau khi khỏi bệnh hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Với F khỏi bệnh hơn 6 tháng.
Thời gian tiếp nhận từ ngày 10 tháng 9 đến ngày 31 tháng 12.
Với hình thức tự nguyện đăng ký tham gia phòng chống dịch.
Tại phòng tổ chức cán bộ Sở Y tế tp hcm.
số điện thoại chín trăm linh bảy năm trăm bảy mươi bốn sáu trăm hai mươi chín hoặc hai mươi tám ba nghìn chín trăm ba mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Sở Y tế sẽ chịu trách nhiệm tổng hợp nhu cầu.
Từ các đơn vị cơ sở y tế, bệnh viện điều trị covid mười chín.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố về nhu cầu tuyển dụng.
Đồng thời triển khai xét nghiệm kháng thể virus covid mười chín.
Khám sức khỏe cho tình nguyện viên.
Cũng như tổ chức tập huấn phòng ngừa kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Và quy trình chăm sóc người bệnh.
Cùng đó tổ chức điều phối lực lượng sau khi đã tiếp nhận tình nguyện viên.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện được giao công tác.
Rà soát nhu cầu bổ sung nguồn nhân lực là tình nguyện viên.
Gửi về Sở Y tế tổng hợp điều phối. Sáng ngày 8 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đến.
Thăm và động viên các y bác sĩ tại Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế, đặt tại Bệnh viện Dã chiến số 14 thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là một trong năm bệnh viện hồi sức tích cực cho những bệnh nhân mắc Covid-19 nặng.
Tại thành phố, cứu sống được nhiều bệnh nhân sau khi đưa vào hoạt động một tháng này.
Bệnh viện Giã chiến số 14 có 250 y bác sĩ được điều động từ Bệnh viện Trung ương Huế.
Và năm đơn vị y tế tại thành phố làm việc tại đây.
Là một trong năm bệnh viện hồi sức tích cực cho bệnh nhân mắc Covid 19 thuộc tầng 5.
Nhờ có sự điều trị kịp thời, trung tâm hồi sức.
ICU này đang chăm sóc tích cực cho hơn 300 bệnh nhân.
Thời gian tới sẽ nâng công suất lên 600 giường bệnh. Rất là cảm ơn các cái bệnh viện đầu ngành như Trung Quế vào đây giúp cho thành phố trong cái việc mà tổ chức không chỉ điều trị ở cái tầng 3 mà các anh còn kết nối cái tầng 2, giúp sắp xếp lại, tư vấn, làm cho cái hoạt động.
Thời gian qua, các bệnh viện dã chiến đang tích cực hoạt động.
Để hỗ trợ cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có hơn 2.800 bệnh nhân mắc Covid 19 nặng đang thở máy.
Và 22 bệnh nhân can thiệp ecmo.
Để hạn chế nguy cơ tử vong, cần có bước đánh giá tình trạng bệnh chuẩn xác.
Để chuyển sớm từ tầng 2 lên tầng 3.
Các tầng cao hơn kịp thời, không để bệnh nhân trở nặng mới chuyển tầng.
Nếu thực hiện tốt, nguồn lực đổ vào cấp cứu bệnh nhân sẽ ít nhưng hiệu quả cao nhất.
nếu thực hiện tốt nguồn lực đổ vào cấp cứu bệnh nhân sẽ ít nhưng hiệu quả cao nhất
Sự thăm hỏi, quan tâm, động viên kịp thời của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Là nguồn động viên cho lực lượng y bác sĩ tuyến đầu.
Đặc biệt là những chiến sĩ áo trắng được tăng cường từ Huế vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh sự tri ân, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Cũng hứa sẽ lưu ý hỗ trợ lực lượng y tế ở đây về cơ sở lưu trú.
Và chăm sóc bữa ăn, đảm bảo sức khỏe tốt nhất để làm việc.